Sáng sớm ngày hôm nay, Triều Tiên tiếp tục phóng tên lửa chưa xác định ra vùng biển phía đông của nước này.
Động thái khiến chính phủ Nhật Bản phải phát thông báo khẩn, yêu cầu người dân Hokkaido sơ tán đến nơi trú ẩn an toàn.
Tuy nhiên, lệnh sơ tán đã được dỡ bỏ sau đó.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc xác nhận thông tin này.
Tuy nhiên chưa công bố chi tiết chủng loại, tầm bay và độ cao của tên lửa.
Trong khi đó, văn phòng Thủ tướng Nhật Bản cho rằng Triều Tiên dường như đã phóng tên lửa đạn đạo.
Hệ thống cảnh báo J-Alert đã phát đi tín hiệu cảnh báo rằng tên lửa có thể rơi xung quanh khu vực Hokkaido của Nhật Bản và kêu gọi người dân tại khu vực này tìm nơi trú ẩn an toàn.
Chính phủ Nhật Bản sau đó thông báo tên lửa không còn khả năng rơi xuống Hokkaido.
Và dỡ bỏ lệnh sơ tán tại khu vực trước khi cảnh sát biển Nhật Bản tuyên bố tên lửa đã lao xuống biển.
Triều Tiên chưa bình luận về thông tin trên.